Sáng sớm ngày 19 tháng 1, hàng trăm công nhân làm việc tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã có mặt tại khu công nghiệp Biên Hòa 2, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai để lên những chuyến xe nghĩa tình.
Về quê đón Tết do Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai và Công đoàn các khu công nghiệp tổ chức.
Hơn 4 năm đi làm trong một công ty ở Đồng Nai, chị Phạm Thị Vân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Chưa một lần được về quê đón Tết cùng gia đình.
Với mức lương công nhân chỉ đủ cho chị gửi tiền thuốc về cho mẹ.
Cùng với chi trả tiền nhà trọ và các chi phí sinh hoạt khác.
Đây là một trong những hoàn cảnh điển hình của hàng trăm công nhân đang sinh sống và làm việc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hầu hết họ đều là những hoàn cảnh khó khăn.
phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng phải sử dụng

Tôi vào đây làm công nhân có một mình à, lương đồng lương thì ít ỏi quá, đi một lần về một lần khó khăn.
Chị là 4 năm rồi mới về quê được một lần.
Làm công nhân thì nó cái ấy đồng lương nó ít ỏi quá, không có điều kiện cho nên 4 năm mới về được một lần.
Chuyến xe nghĩa tình, chuyến xe sum vầy thì tổ chức công đoàn trong đó có Liên đoàn Lao động tỉnh đã tổ chức nhiều năm qua rồi.
Nhưng tuy nhiên là nay là năm đầu tiên mà Liên đoàn Lao động tỉnh cũng đã thực hiện trực tiếp các cái chuyến xe cho người lao động về quê đón Tết.
Theo thống kê sơ bộ của Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai, tính đến thời điểm này, Liên đoàn Lao động cùng với Công đoàn Khu công nghiệp Biên Hòa.
Và các cấp công đoàn đã tổ chức được hơn 220 chuyến xe nghĩa tình, đưa hơn 10.000 công nhân lao động trên địa bàn tỉnh có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Các chuyến xe bắt đầu khởi hành từ ngày 14 đến ngày 22 tháng 1, tức ngày 20 đến ngày 28 tháng Chạp.
Đối với những công nhân có điều kiện về quê đón Tết, Liên đoàn Lao động tỉnh cũng tổ chức những chương trình vui xuân, tham gia hội chợ xuân cho công nhân.